Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Iran Nasser Kanani ngày 15 tháng 9 đã chỉ trích những biện pháp trừng phạt mới của phương Tây.
Nhằm vào các cá nhân và thực thể của nước Cộng hòa Hồi giáo là bất hợp pháp.
Trước đó cùng ngày, Mỹ, Anh và Liên minh châu EU đã công bố các biện pháp trừng phạt mới nhằm vào Iran.
Đại diện Bộ Ngoại giao Iran cáo buộc phương Tây đang hành động phi pháp và phi ngoại giao khi áp đặt trừng phạt.
Đồng thời thể hiện lập trường ủng hộ sai trái khi can thiệp vào những cuộc biểu tình ở Tehran.
Ông Kanani cũng chỉ trích các nhà ngoại giao châu Âu đang thực hiện những hành vi thiếu xây dựng và không phục vụ lợi ích của họ.
Các biện pháp trừng phạt mới nhất của Mỹ nhằm vào 25 quan chức Iran, ba cơ quan truyền thông và một công ty kiểm duyệt Internet.
Với cáo buộc ủng hộ chính quyền trấn áp người biểu tình.
Hầu hết các cá nhân là chỉ huy của lực lượng cảnh sát và quân đội Iran.
Trong khi đó, Anh và EU cũng áp lệnh trừng phạt đối với một số quan chức cấp cao Iran thuộc Bộ Văn hóa.
Chính quyền thành phố Tehran, cảnh sát, quân đội và quản lý trại giam.